Có năng lực thuộc danh sách được Bộ Tài chính cung cấp cho Ngân hàng Nhà nước Việt Nam. Qua đó, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu SCB phối hợp để thẩm định giá. Qua đây, có thể thấy ba doanh nghiệp thẩm định giá Mũi Đèn Đỏ đều gấp 6 đến 9 lần giá trị thẩm định giá của Hoàng Quân.
Luật sư Giang Hồng Thanh đặt câu hỏi tính pháp lý của chứng thư nào có giá trị cao hơn.
Cận cảnh siêu dự án Mũi đèn đỏ nợ SCB hơn 133.700 tỷ đồng.
Siêu dự án rộng 118 hectare có vị trí đắc địa tại ngã ba sông Sài Gòn và sông Nhà Bè.
Được Ủy ban Nhân dân Tp Hcm quy hoạch thành khu công viên.
Năm 2007, công ty cổ phần Đại Trường Sơn, nay là công ty cổ phần tập đoàn Sài Gòn Peninsula.
Được thành phố chấp thuận là chủ đầu tư thực hiện dự án này.
Thời điểm đó, với tổng vốn đầu tư khoảng 6 tỷ đô la Mỹ, dự án là khu phức hợp gồm công viên đa chức năng.
Văn phòng, biệt thự, căn hộ, khách sạn, bến cảng du thuyền lớn nhất Việt Nam và mang tầm quốc tế.
Dự án ban đầu thuộc thẩm quyền phê duyệt của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Do thay đổi trong chính sách pháp luật về đầu tư đối với những dự án trên 100 hectare thuộc thẩm quyền phê duyệt của Thủ tướng.
Khi dự án chưa được chính phủ phê duyệt, bà Lan đã chỉ đạo dùng tài sản này.
Tài sản hình thành trong tương lai để đảm bảo cho 137 khoản vay, tổng cộng hàng trăm nghìn tỷ đồng.
Của 100 khách hàng công ty và cá nhân thuộc nhóm bà Lan.
Đến thời điểm khởi tố vụ án vào tháng 10 năm 2022.
Các khoản vay này còn dư nợ là
Trong đó nợ gốc là gần 108 tỷ đồng, 26.317 tỷ đồng nợ lãi.
Chiếm 22% tổng dư nợ gốc của nhóm Trương Mỹ Lan, Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp tại SCB.
Cơ quan điều tra xác định tài sản đảm bảo trên sổ sách ghi nhận quyền tài sản phát sinh.
Từ dự án Mũi Đèn Đỏ là 147.650 tỷ đồng.
Trong khi đó, công ty thẩm định giá Hoàng Quân định giá trị quyền tài sản phát sinh từ.
Mũi đèn đỏ chỉ là 17.597 tỷ đồng.
Đến nay, dự án Mũi Đèn Đỏ đã đền bù được gần hết cho người dân, chỉ còn vài hectare.
Dự án được xây tường bao xung quanh và một số con đường nội bộ.
Đang bị kê biên để giải quyết hậu quả của vụ án.
Liên quan đến việc bồi thường tại dự án này.
Có ít nhất hai vụ người dân kiện đòi trả tiền đền bù đất.
Song bị tòa bác.
Với tư cách là phó tổng giám đốc hoặc chủ tịch.
Phó Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh và Đầu tư.
Scb. Trương Khánh Hoàng đã tham gia phê duyệt cho 59 công ty vay.
Trong đó chỉ một khoản vay là của công ty cổ phần tập đoàn Peninsula.
Còn lại là đều của công ty ma.
Việc giải quyết cho vay do bà Lan trực tiếp chỉ đạo cho Hoàng.
Hoặc thông qua Trần Thị Mỹ Dung, Phó Tổng Giám đốc SCB.
Quá trình làm việc với cơ quan điều tra và tại tòa.
Hoàng khai, để tạo lập hồ sơ khách hàng vay vốn.
Scb phải phối hợp với nhân viên tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Tìm người thuê đứng tên, thành lập các công ty để vay vốn, đứng tên tài sản.
Hoàng biết việc duyệt các khoản vay cho nhóm công ty của bà Lan.
Là không đúng quy định khi tài sản đảm bảo là dự án Mũi Đèn Đỏ.
Là tài sản hình thành trong tương lai chưa được cấp cuối cùng phê duyệt.
Các công ty vay đều mới thành lập, vốn nhỏ nhưng vay số tiền nhiều, khả năng trả nợ khó.
Số tiền giải ngân được dùng để bà Lan mua cổ phần thật.
Hoạch toán qua các công ty khác.
quay lại trả nợ cho một công ty đồng tập đoàn bà lan
Khoản vay khác của các công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh Pháp.
Theo cựu quyền tổng giám đốc SCB, nếu không có sự chỉ đạo của bà Lan.
Thì các hợp đồng tín dụng nêu trên không thể thực hiện được.
Bị ép làm sai, thuộc cấp của bà Lan quyết liệt phản đối.
Trong phần tranh luận, các luật sư đã trình bày quan điểm bào chữa cho các bị cáo.
Và các bị cáo cũng tự bào chữa cho chính mình.
Hầu hết các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội như cáo buộc của viện kiểm sát.
Tuy nhiên, các bị cáo đều cho.
Rằng bản thân chỉ là người làm công ăn lương, làm theo chỉ đạo của cấp trên.
Nhiều bị cáo còn khẳng định khi biết việc sai đã không đồng tình và có phản ứng lại với các chỉ đạo đó.
Theo cáo buộc, giữ vai trò trưởng ban kiểm soát SCB từ ngày 17 tháng 4 năm 2019 đến ngày 7 tháng 7 năm 2020.
Bị cáo Lưu Quốc Thắng đã buông lỏng quản lý, không thực hiện đúng, đầy đủ chức năng, nhiệm vụ quy định của ban kiểm soát.
Thiếu kiểm tra giám sát hoạt động cấp tín dụng của ngân hàng SCB nên đã không phát hiện, ngăn chặn kịp thời.
Có biện pháp xử lý đối với các sai phạm của SCB trong việc hợp thức hồ sơ cho vay.
Giải ngân 652 khoản vay, gây thiệt hại cho SCB hơn 344 tỷ đồng.
Với sai phạm này, bị cáo Thắng bị Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt 3 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bào chữa cho bị cáo Thắng, luật sư không tranh luận về tội danh.
Nhưng đề nghị hội đồng xét xử xem xét về cáo buộc thiếu trách nhiệm, buông lỏng quản lý, không ngăn chặn kịp thời để Trương Mỹ Lan rút tiền của SCB.
Theo luật sư, trong thời gian làm việc tại SCB, bị cáo phát hiện rất nhiều sai phạm nên đã làm hàng chục báo cáo tình hình hoạt động.
Nêu các kiến nghị để hội đồng quản trị chỉ đạo các chi nhánh, phòng ban liên quan giám sát chặt chẽ nguồn vốn, nguồn trả nợ của khách hàng.
Nhưng không được hội đồng quản trị SCB xem xét.
Ngoài ra, quá trình công tác.
Bị cáo còn chủ động đề xuất phải xem xét lại tiến độ thực hiện một số dự án.
Bất động sản là tài sản đảm bảo cho các khoản vay để kịp thời phát hiện những sai sót trong ngân hàng.
Bị cáo còn có ý kiến.
Văn bản báo cáo gửi hội đồng quản trị xem xét định giá tài sản.
Giá trị tài sản thực tế nhưng không được xem xét.
Hoặc báo cáo về việc một số khoản vay có giá trị tài sản đảm bảo được định giá cao hơn thực tế.
Ban kiểm soát đề nghị xem xét.
Định giá lại phù hợp.
Đề nghị khách hàng bổ sung tài sản đảm bảo.
Thậm chí từ tháng 2 năm 2022, khi bị phát hiện ung thư giai đoạn cuối phải nằm điều trị trong bệnh viện.
Nhưng bị cáo Thắng vẫn tiếp tục làm văn bản báo cáo những bất thường tại SCB với hội đồng quản trị.
Bào chữa cho bị cáo Nguyễn Huỳnh Lan Chi, nguyên phó giám đốc phòng tái thẩm định ngân hàng SCB.
Luật sư cho rằng bị cáo chỉ là người làm công ăn lương.
Tuy nhiên, khi phát hiện thấy cấp trên chỉ đạo sai pháp luật.
Bị cáo đã phản đối, không đồng ý thực hiện nên đã xảy ra mâu thuẫn với cấp trên là bà Nguyễn Phương Hồng, hiện đã tử vong.
Nhiều lần lãnh đạo cấp cao là Võ Tấn Hoàng Văn, Tổng giám đốc SCB.
Chiêm Minh Dũng, Phó Tổng Giám đốc SCB đứng ra giải quyết.
Theo luật sư, do nhận thức được việc làm sai trái, vào cuối năm 2000.
Bị cáo Lan Chi đã ba lần viết đơn xin nghỉ việc nhưng không được chấp thuận.
Để tạo áp lực, bị cáo đã chọn cách không ký tờ trình xin xét duyệt các hồ sơ vay.
Trong 6 tháng để gây áp lực cho cấp trên, buộc phải cho mình nghỉ việc.
Cũng theo luật sư, sau khi nghỉ việc Lan Chi, bị cáo Chiêm Minh Dũng, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Còn liên tục gọi điện thoại yêu cầu quay trở lại SCB để ký hợp thức hóa các hồ sơ khoản vay mà trước đây không chịu ký.
Tuy nhiên, Lan Chi cương quyết không quay lại ký mà quyết định đổi số điện thoại khác.
Đây là một tình tiết đặc biệt quan trọng, thể hiện thái độ bị cáo không đồng tình với chỉ đạo của cấp trên.
Mong hội đồng xét xử lưu tâm khi xem xét trách nhiệm hình sự đối với bị cáo Chi, luật sư dẫn chứng. Cách tính thiệt hại vụ án thế nào?
Trong phần tranh luận của Viện Kiểm sát, cơ quan công tố cho rằng để xác định hậu quả thiệt hại.
Viện kiểm sát không căn cứ kết quả định giá của công ty Hoàng Quân để xác định hoàn toàn thiệt hại vụ án mà áp dụng nhiều biện pháp.
Luật sư Nguyễn Thành Công bào chữa cho bị cáo Trần Thị Mỹ Dung đặt câu hỏi.
Viện kiểm sát xác định nói không dùng kết quả định giá của công ty Hoàng Quân mà dùng các biện pháp khác.
Vậy biện pháp khác là biện pháp nào?
Theo luật sư, tính nhất quán và xuyên suốt của nguyên tắc có lợi cho bị cáo là chưa được áp dụng triệt để.
Tại tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan, Võ Tấn Hoàng Văn, Trần Thị Mỹ Dung, Trương Khánh Hoàng cùng các luật sư bào chữa đều cho rằng.
Việc định giá các tài sản trong vụ án để xác định thiệt hại đang quá thấp, mong tòa xem xét.
Theo đó, công ty thẩm định giá Hoàng Quân, công ty Hoàng Quân được chọn thẩm định giá tài sản trong vụ án.
Mới định giá là 726 trên 1.166 mã tài sản thế chấp cho các khoản vay của nhóm Vạn Thịnh Pháp tại SCB.
Số còn lại công ty Hoàng Quân không định giá vì lý do các tài sản là cổ phần, cổ phiếu, quyền tài sản.
Bất động sản không đủ hồ sơ.
Người bào chữa cho ông Nguyễn Cao Trí đề nghị tòa xem xét bối cảnh phạm tội.
Số tiền bị cáo đã hoàn trả, việc khắc phục hậu quả, tình tiết giảm nhẹ mới.
Ghi nhận chấm dứt ba quan hệ giao dịch với bà Trương Mỹ Lan, giảm nhẹ theo hướng miễn hình phạt cho bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng tại tòa, bị cáo đã thành khẩn khai nhận chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng của bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Trí đã tác động gia đình nộp khắc phục hơn 750 tỷ đồng.
Viện kiểm sát ghi nhận ý thức trách nhiệm bồi thường của bị cáo và gia đình.
Cơ quan công tố cũng ghi nhận tình tiết giảm nhẹ mới mà luật sư trình bày là mẹ vợ, bố vợ của ông Trí được tặng huân chương.
Viện kiểm sát cũng chấp nhận đề nghị áp dụng tỷ giá đô la Mỹ tại thời điểm xét xử với giá là 24.012 đồng một đô la Mỹ.
Đối với số tiền bị thu giữ của bị cáo.
Trong quá trình điều tra và truy tố, cơ quan chức năng đã tạm giữ của bị cáo hơn 677 tỷ tiền mặt.
Và hơn 3,3 triệu đô la Mỹ.
Bà Trương Mỹ Lan cũng đề nghị hội đồng xét xử ghi nhận việc bà dùng toàn bộ tài sản của gia đình.
Cả những tài sản không liên quan đến vụ án để khắc phục hậu quả.
Đồng thời, bị cáo cũng muốn tòa ghi nhận nguyện vọng chuyển 1.350 tỷ đồng để khắc phục thiệt hại cho cháu gái là Trương Huệ Vân.
Và 300 tỷ đồng cho chồng là Chu Lập Cơ.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Lan cho biết, trong số 13 tài sản mà gia đình tự nguyện cam kết khắc phục.
Có tòa nhà Capitol Plain 29 Liễu Giai, Hà Nội.
Hiện tòa nhà này đã hoàn tất xây dựng và đưa vào vận hành kinh doanh.
Đang đảm bảo khoản vay 190 triệu đô la Mỹ tại HSBC Hồng Kông và OCBC Singapore.
Tại phiên tòa chiều ngày 28 tháng 3, đại diện bốn ngân hàng nước ngoài cho rằng Capital Plan đang được thế chấp.
Để đảm bảo khoản vay có thời điểm đáo hạn trả nợ là ngày 30 tháng 4 và bà Lan không có quyền bán.
Trình bày trước hội đồng xét xử, đại diện ngân hàng HSBC và ngân hàng OCBC Bank Singapore đề nghị cho phép.
Hai ngân hàng được ưu tiên giải quyết khoản nợ, bao gồm tiền gốc lẫn lãi.
Trong trường hợp sau khi bán tòa nhà Capitol Plain và giải quyết xong các khoản vay.
Phía ngân hàng sẽ giao nộp lại số tiền dư theo quy định pháp luật để khắc phục hậu quả vụ án.
Theo luật sư, ý kiến này hoàn toàn phù hợp với ý kiến của bà Lan.
Tại biên bản làm việc vào chiều ngày chín tháng một.
Với các luật sư và con gái bà Lan là Chu Duyệt Phấn.
Trong đó, bà Lan đề nghị các bên liên quan tìm kiếm các đối tác nhằm có được giá chuyển nhượng tốt nhất.
Bên cạnh việc thanh toán khoản nợ tại ngân hàng nước ngoài.
Số còn lại hoàn trả ba gói trái phiếu.
Bên cạnh đó, có hai công ty cam kết hoàn trả cho bà Lan hơn 2.700 tỷ đồng, đảm bảo khắc phục hậu quả vụ án.
Luật sư đề nghị hội đồng xét xử, viện kiểm sát ghi nhận điều này.
Viện kiểm sát vẫn giữ quyết định truy tố.
Không thay đổi tội danh.
Đại diện Viện Kiểm sát vẫn giữ nguyên cáo buộc bị cáo Trương Mỹ Lan là người nắm quyền chi phối gần như tuyệt đối hoạt động tại SCB.
Thông qua việc thâu tóm và sở hữu, chi phối hơn 91,5% cổ phần của ngân hàng.
Theo viện kiểm sát, bị cáo Lan coi SCB như một công cụ tài chính, là nơi giữ tiền.
Bất cứ lúc nào cần tiền sử dụng sẽ chỉ đạo rút tiền ra để sử dụng vào mục đích cá nhân đầu tư dự án.
Pháp luật quy định ngân hàng SCB.
Thành lập dưới hình thức công ty cổ phần hoạt động theo pháp luật, đại hội đồng cổ đông là cơ quan cao nhất.
Hội đồng quản trị chỉ là cơ quan quản lý công ty do đại hội đồng cổ đông bầu ra.
Luật sư của bà Lan cho rằng hội đồng quản trị mới là cơ quan quản lý cao nhất tại SCB là chưa đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù bà Lan không quản lý tài sản SCB nhưng nắm quyền chi phối tuyệt đối nên có quyền bầu miễn nhiệm thành viên SCB.
Từ đó bà bố trí thành phần chủ chốt giúp sức cho mình.
Đây là điều kiện, phương thức, thủ đoạn để bị cáo lợi dụng chiếm đoạt tiền tại SCB.
Bà trả lời tại tòa là sắp xếp các vị trí chủ chốt tại SCB và thời gian nào, rõ ràng cụ thể, ai nghỉ việc đều thông báo cho bị cáo.
Tại tòa, bà Trương Mỹ Lan khai nhận bản thân chỉ đem tài sản đưa vào SCB để cứu ngân hàng khỏi đổ vỡ lúc tái cơ cấu.
Theo phương án cơ cấu, bà Lan dùng 5 tài sản gồm tòa nhà Windsor Plaza, các dự án 289 Trần Hưng Đạo.
Khu 52 Times Square. Chợ Vải đưa vào SCB xử lý các khoản nợ phát sinh trước hợp nhất là 48.759 tỷ đồng gốc và lãi.
Theo viện kiểm sát, việc đưa tài sản đảm bảo là một phương thức thủ đoạn phạm tội của bị cáo.
Thực tế, bà Lan không thiệt hại bởi SCB đã cho bị cáo lấy tài sản này ra bằng cách rút, hoán đổi, mua lại bằng chính tiền giải ngân khoản vay theo dự án.
Phương án số tài sản này với trị giá là 55.000 tỷ đồng.
Trong khi đó, số tiền SCB giải ngân thông qua phương án tái cơ cấu để trả cho các khoản nợ cũ là 57.000 tỷ đồng.
Việc bị cáo Lan và các đồng phạm lập các báo cáo trình Ngân hàng Nhà nước phê duyệt phương án tái cơ cấu là không đầy đủ.
Bản chất các khoản nợ phải thu cũ là của chính bị cáo.
Bản chất các khoản vay mới là hợp thức, che giấu việc bà Lan không trả nợ các khoản nợ cũ.
Viện kiểm sát vẫn bảo lưu việc xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan về tội tham mô tài sản.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng là có căn cứ, phù hợp pháp luật.
Bà Lan cho rằng cả gia tộc đang gánh nợ.
Tự bào chữa bổ sung, bà Lan cho biết trong phần tranh luận.
Viện kiểm sát vẫn giữ nguyên quan điểm buộc tội cho rằng bị cáo quanh co chối tội, đổ lỗi cho nhân viên cấp dưới.
Theo bị cáo, điều này chứng tỏ Viện Kiểm sát không xem xét toàn diện, không cập nhật diễn biến xét hỏi của hội đồng xét xử.
Bị cáo cho rằng bản thân nghiêm túc nhìn nhận vai trò, mức độ ảnh hưởng của mình với tư cách cổ đông của SCB.
Bà nhận thức trước sai phạm của một số thành viên hội đồng quản trị SCB.
Thậm chí tôi đã xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo ở SCB.
Tôi không quanh co chối tội, chỉ phân tích vai trò mức độ ảnh hưởng của cá nhân tôi với các khoản vay tại SCB, bị cáo trình bày.
Chủ tịch Vạn Thịnh Pháp mong tòa xem xét thật kỹ vai trò của bà trong quá trình tái cơ cấu SCB.
Việc vận động các cổ đông mua trên 65% cổ phần của ngân hàng để hợp nhất.
Cho mượn tài sản đảm bảo các khoản vay tái cơ cấu.
Kêu gọi các chuyên gia, cổ đông nước ngoài tham gia đầu tư mua cổ phần giúp SCB.
Bản chất khoản vay hơn 10 năm qua ở SCB, theo bà Lan là để thực hiện đề án tái cơ cấu.
Đưa tài sản vào thế chấp để vay tiền trả nợ cũ nên tiền không ra khỏi ngân hàng và những khoản vay đã ra khỏi ngân hàng.
Thì sau đó cũng quay về SCB.
Hầu hết tài sản có giá trị.
Của bà và bạn bè đều đưa vào SCB để làm tài sản đảm bảo.
Gia tộc chúng tôi bỗng dưng trở thành gia tộc gánh nợ, còn bản thân tôi đối diện với mức án tử hình, bà Lan bày tỏ.
Bị cáo Lan cũng cho biết sẽ ghi nhớ kỹ lại những người đang thiếu nợ bị cáo để nhờ tòa giúp thu hồi.
Ngoài ra, bà Lan cũng xin tòa xem xét trách nhiệm hình sự, đường lối xử lý đối với chồng và cháu gái của bà.
Chồng tôi cho mượn tòa nhà Times Square nhưng quy buộc 10 đến 11 năm tù.
Xin xem xét miễn trách nhiệm hình.
Sự cho ông Chu Lập Cơ. Trương Huệ Vân là cháu gái coi như con ruột, chuyên đi làm từ thiện vì tin tưởng bị cáo mà liên quan trách nhiệm hình sự.
Xin tòa xem xét miễn giảm trách nhiệm hình sự cho Huệ Vân.
Bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày.
Luật sư bào chữa của bị cáo Trương Mỹ Lan cho rằng bị cáo Lan chỉ nói miệng, không để lại bút tích.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan cho rằng bà Lan không phải chủ thể của tội danh tham mô tài sản.
Theo viện kiểm sát, mặc dù bà Lan không phải là thành viên hội đồng quản trị SCB.
Tuy nhiên, nhận định đánh giá của luật sư đưa ra không đúng luật doanh nghiệp.
Luật các tổ chức tín dụng, tài liệu thu thập được và kết luận thẩm tra tại tòa.
Pháp luật nêu rõ SCB thành lập dưới hình thức công ty cổ phần hoạt động theo pháp luật.
Đại hội đồng cổ đông là cơ quan cao nhất của công ty cổ phần.
Thành phần gồm tất cả cổ đông có quyền biểu quyết.
Hội đồng quản trị chỉ là cơ quan quản lý công ty.
Do đại hội đồng cổ đông bầu ra.
Luật sư cho rằng hội đồng quản trị mới là cơ quan quản lý cao nhất tại SCB.
Là chưa đúng quy định của pháp luật.
Cáo trạng kết luận, bị cáo Trương Mỹ Lan có quyền hạn chi phối.
Điều hành mọi hoạt động của SCB là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật.
Viện kiểm sát cho rằng tài liệu thể hiện bà Lan thâu tóm, sở hữu.
Chi phối quyết định với toàn bộ cổ phần bị cáo sở hữu.
Bản sao kê biến động cổ đông do Tạ Chiêu Trung.
Lập tới tháng 6 năm 2022, lời khai của Trung tại tòa thể hiện.
Bà Lan giao ông theo dõi cổ phần SCB thuộc sở hữu bị cáo.
Biến động cổ phần SCB đều thực hiện theo chỉ đạo của vị chủ tịch Vạn Thịnh Pháp.
Biên bản hỏi cung bị cáo Lan xác nhận vận động người thân bạn bè mua cổ phần.
Trước khi sáp nhập ba ngân hàng để đạt 65%, sau đó tiếp tục tăng cổ phần lên.
Mặc dù bà Lan không quản lý tài sản SCB nhưng nắm quyền chi phối tuyệt đối.
Nên có quyền bầu, miễn nhiệm thành viên SCB.
Từ đó bà bố trí thành phần chủ chốt giúp sức cho mình.
Đây là điều kiện, phương thức, thủ đoạn để bị cáo lợi dụng chiếm đoạt tiền tại SCB.
Bị cáo trả lời tại tòa là sắp xếp các vị trí chủ chốt tại SCB vào thời gian nào.
Rõ ràng cụ thể, ai nghỉ việc đều thông báo cho bị cáo.
Về cáo buộc Trương Mỹ Lan là chủ mưu cầm đầu, cơ quan công tố giữ nguyên nhận định bị cáo.
Coi SCB như một công cụ tài chính.
Là nơi giữ tiền, bất cứ lúc nào cần tiền sử dụng sẽ chỉ đạo như cáo trạng đã nêu.
Với tài liệu căn cứ có được, mặc dù chưa có kết quả tương trợ.
Tư pháp về xác minh làm rõ năm doanh nghiệp nước ngoài đứng tên cổ phần cho bà Lan.
Nhưng đủ cơ sở xác định bà Trương Mỹ Lan là chủ thể của tội tham mô tài sản.
Việc các luật sư yêu cầu cơ quan tố tụng chứng minh 5 công ty cổ phần nước ngoài mua cổ phần của bị cáo.
Không làm thay đổi sự thật.
Bà Lan nắm quyền chi phối.
Với số cổ phần này.
Với việc thành lập công ty ma, viện kiểm sát cho rằng.
Bị cáo chỉ đạo thành lập hàng nghìn công ty không có hoạt động thật.
Đứng tên khoản vay, sử dụng để các bị cáo giải quỹ, che giấu cắt đứt dòng tiền.
Luật sư của bị cáo nói công ty ma không liên quan bà Lan là lập luận không có căn cứ.
Thủ đoạn của bị cáo là chỉ đạo miệng, không để lại bút tích.
Nghĩ rằng như thế sẽ không bị phát hiện, cơ quan không xử lý được.
Viện kiểm sát phân tích.
Cho rằng bà Lan thực hiện hành vi trái pháp luật nhưng không dám chịu trách nhiệm.
Thể hiện sự ngoan cố của bị cáo.
Như vậy, việc xác định hậu quả thiệt hại của vụ án ra sao?
Theo viện kiểm sát, một số luật sư cho rằng.
Cần trưng cầu định giá tài sản trong tố tụng hình sự.
Theo viện kiểm sát, trong vụ án này, cơ quan tiến hành tố tụng không áp dụng biện pháp định giá.
Mà áp dụng biện pháp thu thập chứng cứ khác để định giá tài sản.
Kết quả điều tra xác định thiệt hại do hành vi bà Trương Mỹ Lan gây ra là hơn 677.000 tỷ đồng.
Phù hợp với hệ thống hạch toán trên hệ thống phần mềm của SCB.
Lời khai các bị cáo khác, đơn vị kiểm toán độc lập.
Viện kiểm sát cho rằng cơ quan công tố xem xét thiệt hại của bà Trương Mỹ Lan đã chiếm đoạt.
Và phải chịu thiệt hại là 677 tỷ đồng.
Để xác định hậu quả thiệt hại, Viện Kiểm sát không căn cứ kết quả định giá của công ty Hoàng Quân.
Để xác định hoàn toàn thiệt hại vụ án mà áp dụng nhiều biện pháp.
Scb đang quản lý nhiều tài sản đảm bảo. Viện kiểm sát xem xét tổng thể để đưa ra mức hình phạt đề nghị.
Qua đây, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử xem xét có chấp nhận quan điểm trên của Viện Kiểm sát.
Là trừ giá trị tài sản đảm bảo của Hoàng Quân theo nguyên tắc có lợi cho bị cáo.
Hay áp dụng trên thiệt hại 677 tỷ đồng.
Đối với quan điểm không buộc các bị cáo phải nộp tiền lãi.
Cơ quan công tố cho rằng đây là vụ án hình sự mang tính chiếm đoạt.
Nếu theo quy trình của ngân hàng thông thường là SCB huy động tiền gửi của dân rồi cho các cá nhân doanh nghiệp vay.
Xong, bà Trương Mỹ Lan hoàn toàn biến SCB thành công cụ rút tiền.
Không thanh toán lãi và phí theo quy định hoạt động của ngân hàng thông thường.
Scb trở thành đơn vị gánh chịu hậu quả nợ và phải hoàn trả nợ cho ngân hàng nhà nước.
Do đó, buộc bị cáo chịu trách nhiệm lãi.
Phí có căn cứ pháp luật, theo Viện Kiểm sát.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Từ năm 2012 đến năm 2022.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã thâu tóm, nắm giữ trên thực tế số lượng cổ phần gần như tuyệt đối của SCB.
Tới 91,5 cổ phần.
Qua đó, bị cáo trở thành cổ đông đằng sau có quyền lực chỉ đạo.
Điều hành thực chất là thao túng toàn bộ hoạt động của SCB.
Phục vụ cho các mục đích khác nhau của mình.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cùng nhiều đồng phạm đã thực hiện một chuỗi 10 thủ đoạn phạm tội.
Gồm tuyển chọn, bố trí nhân sự thân tín của mình vào các vị trí chủ chốt tại SCB.
Thành lập một số đơn vị thuộc SCB chuyên trách cho vay, giải ngân theo yêu cầu của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chỉ đạo thành lập sử dụng các công ty ma, tạo lập hồ sơ vay vốn khống.
Câu kết với các công ty liên quan có hoạt động thực tế vay tiền SCB cùng sử dụng, chiếm đoạt.
Thông đồng với 5 công ty thẩm định giá để nâng khống giá trị tài sản đảm bảo.
Tạo lập số lượng rất lớn hồ sơ vay vốn khống để rút tiền từ SCB.
Lập phương án rút tiền, cắt đứt dòng tiền sau giải ngân, bán nợ xấu.
Bán các khoản cấp tín dụng trả chậm để giảm dư nợ tín dụng, giảm nợ xấu để che giấu sai phạm.
Đồng thời bị cáo Lan chỉ đạo đồng phạm tại SCB mua chuộc 17 cán bộ.
Lãnh đạo thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước và chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
Để bưng bít sai phạm của SCB, mà điển hình là đưa hối lộ.
Cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Cục 2.
Thuộc ngân hàng nhà nước là 5,2 triệu đô la Mỹ.